Công an huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên vừa bắt quả tang đối tượng Đinh Giang Thiên, 35 tuổi.
Chú ở khu phố 4, thị trấn Hòa Vinh, đang bán ma túy cho các con nghiện tại một quán cà phê ở huyện Đông Hòa.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ 69 đoạn ống nhựa được hàn kín hai đầu, 202 đoạn ống nhựa hàn kín một đầu.
Bên trong có chứa chất ma túy, một bịch ni lông màu trắng có trọng lượng 3,280 gram heroin.
Số ma túy trên do Đinh Giang Thiên trực tiếp mua từ các đối tượng ở thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Rồi phân nhỏ để bán cho các đối tượng nghiện với giá 200.000 đồng ba tép.
Hiện công an huyện Đông Hòa đã tạm giữ Thiên để tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.